2 ngày qua, số lượng shipper đủ điều kiện đăng ký hoạt động trở lại rất lớn, lên đến hơn 82.000 người, dẫn đến tình trạng quá tải.
Đội ngũ giao hàng công nghệ phải xếp hàng dài để chờ lấy mẫu.
Để giải quyết vấn đề quá tải trong 2 ngày qua, Sở Công Thương thành phố đã làm việc với Sở Y tế và Công an thành phố nhằm có biện pháp hỗ trợ.
Theo đó, 312 trạm y tế ở phường, xã, thị trấn cùng với 500 trạm y tế lưu động sẽ tổ chức lấy mẫu cho các shipper.
Thời gian lấy mẫu cho các shipper cũng được kéo dài từ 6 đến 21 giờ.
Chứ không giới hạn từ 5 đến 6 giờ như trước.
Ngoài ra, từ ngày mai, shipper không bắt buộc phải lấy mẫu xét nghiệm ở địa bàn mình cư trú mà có thể đến bất cứ trung tâm y tế nào để xét nghiệm.
Việc số lượng shipper đăng ký hoạt động trở lại tăng giúp cho thành phố rất nhiều trong việc vận chuyển hàng hóa, phục vụ nhu cầu người dân.
Bên cạnh đó, những người này thay vì trước đây không có việc làm, ngân sách nhà nước phải hỗ trợ, thì nay đã có thể đi làm trở lại.
Họ không cần sự hỗ trợ này nữa vì đã có thu nhập.
Trước đó, từ ngày 26 tháng 7, Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu.
Shipper chỉ hoạt động tại một quận, huyện để thuận tiện cho công tác quản lý cũng như ngừa nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Các shipper khi giao hàng phải có bảng tên bằng thẻ cứng kèm hình, nhận diện bằng mã QR code.
Đeo băng tay nền xanh đậm, in chữ shipper màu trắng, kích thước ống đeo cao 20 cm, xét nghiệm âm tính.